Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng tăng cường kiểm tra điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh như việc trang bị dụng cụ, thiết bị chữa cháy, chuông báo động.
Qua đó khuyến cáo chủ cơ sở kinh doanh thực hiện tốt các biện pháp phòng chống cháy nổ, đồng thời xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy. Lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Qua đó bảo vệ tính mạng tài sản cho bản thân và những người xung quanh, hạn chế thấp nhất rủi ro thiệt hại do cháy nổ gây ra với phương châm phòng ngừa là chính.